Theo Bộ Y tế, hiện trên mạng xã hội đang lan truyền thông tin tổ 13 phường Ngọc Thụy, quận Long Biên, Hà Nội.
Có gia đình 4 người bị nhiễm virus corona, vậy đề nghị mọi người ra ngoài cần đeo khẩu trang để bảo vệ mình, tránh bị lây nhiễm.
Đây là tin giả.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội khẳng định tới 16 giờ ngày 5 tháng 2 năm 2020, Hà Nội không có trường hợp nào dương tính với nCoV.
Vì vậy, thông tin trên là tin giả, đề nghị mọi người không lan truyền và chỉ theo dõi thông tin từ các nguồn chính thống.